Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng tham gia vụ phá rừng quy mô lớn.
Tại rừng đặc dụng Nam Ca thuộc địa phận xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Các đối tượng là Trần Văn Ánh, 42 tuổi, Phạm Văn Hoàng, 25 tuổi.
Trần Hồng Phúc 22 tuổi, Trần Quang Thái 36 tuổi và Trần Nhật Tân 36 tuổi.
Cùng chú tại xã Bình Hòa.
Trong khoảng tháng 9 và tháng 10 năm 2019, nhóm này đã thực hiện hành vi phá rừng.
Tại các tiểu khu 1023, 1024, 1025 do Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý.
Gỗ bị khai thác thuộc nhóm 3 đến nhóm 8 với tổng khối lượng gần 50 mét khối.
Ngoài các đối tượng trên, còn hai đối tượng khác liên quan đến vụ phá rừng này.
Đang được cơ quan công an huyện Krông Anna củng cố hồ sơ để xử lý.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ rừng và các cơ quan quản lý bảo vệ rừng.